Chiều nay ngày 21 tháng 8, tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu.
Người có uy tín tiêu biểu trong đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Thái Nguyên.
Bày tỏ vui mừng được tiếp đoàn, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Mươi gương mặt trong đoàn đại biểu người uy tín tiêu biểu trong đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Thái Nguyên.
Có mặt hôm nay là những cá nhân gương mẫu thực hiện và tích cực tuyên truyền, vận động.
Hướng dẫn nhân dân thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tiếp thu những tâm tư, nguyện vọng của những thành viên trong đoàn, đồng chí Tòng Thị Phóng cho biết.
Những năm qua, tỉnh Thái Nguyên đã thực hiện tốt công tác ổn định tình hình an ninh chính trị.
Phát triển kinh tế, xã hội. Lĩnh vực văn hóa, giáo dục, y tế được chú trọng.
Đặc biệt, tỉnh phát huy được sức mạnh đại đoàn kết các dân tộc và giữ gìn bản sắc văn hóa các dân tộc thiểu số.
Theo đồng chí Tòng Thị Phóng, đạt được những thành quả này là nhờ sự đóng góp không nhỏ.
Của đội ngũ những người có uy tín, tiêu biểu trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn đội ngũ những người có uy tín, tiêu biểu của tỉnh Thái Nguyên.
Tiếp tục vận động nhân dân thực hiện các chủ trương, chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước.
đóng góp nhiều hơn nữa trong công cuộc xây dựng, phát triển tỉnh Thái Nguyên nói riêng và đất nước nói chung.